Xảy ra mâu thuẫn, Nguyễn Thành Nghĩa sinh năm 1964, trú tại xã Phan, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã thực hiện hành vi giết nạn nhân và đốt xác phi tang.
Công an tỉnh Tây Ninh đã tạm giữ đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 15 phút ngày 23 tháng 6, sau khi nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện.
Một thi thể bị chết cháy trong vườn do ông Huỳnh Minh Lâm làm chủ, lực lượng công an đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, nạn nhân được xác định là người giữ vườn cho ông Lâm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau 21 giờ nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng gây án là Nguyễn Thành Nghĩa.